Tại Bình Phước cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua khu phố Tân Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, giữa một chiếc xe tải và người điều khiển xe máy khiến nam thanh niên tử vong tại chỗ.
tại bình phước cũng trong ngày hôm qua một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường dt bảy trăm bốn mươi một đoạn qua khu phố tân bình phường tân bình thị xã đồng xoài tỉnh bình thị xã đồng xoài tỉnh bình

Tốc độ dưới 50 km một giờ trên tất cả các quốc lộ, tỉnh lộ, trục đô thị chính trên địa bàn cả nước đã bị dỡ bỏ tính đến hết ngày 30 tháng 1 năm 2016.